Ngày 30 tháng 11, Ban chủ nhiệm đề án biên soạn Bách khoa Toàn thư Việt Nam.
Tổ chức hội thảo khoa học Bách khoa toàn thư Việt Nam, truyền thống và cộng đồng.
Bộ Bách khoa Toàn thư Việt Nam được biên soạn nhằm mục tiêu góp phần nâng cao trình độ dân trí.
Phục vụ sự nghiệp xây dựng, bảo vệ, phát triển đất nước và trở thành công cụ học tập.
Tra cứu chính thức, chuẩn mực thiết yếu trong quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Và hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Hội thảo nhận được gần 30 tham luận của các tác giả trong những lĩnh vực khoa học khác nhau gửi đến.
Bài trong số đó được chọn đăng ký yếu.
Trong đó có một báo cáo đề dẫn, 19 tham luận xoay quanh các chủ đề liên quan đến việc biên soạn Bách khoa Toàn thư Việt Nam.
Ban tổ chức đã thống kê quan điểm của 19 tham luận.
Kết quả, qua các ý kiến tham luận có thể nói, nhìn chung các nhà khoa học đều tán thành với quan điểm.
Cần phải tận dụng lợi thế của khoa học công nghệ, tận dụng sức mạnh của cộng.
Đồng để thúc đẩy tiến độ và chất lượng của Bách khoa Toàn thư Việt Nam.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc đưa ra cộng đồng theo dạng bách khoa toàn thư mở.
Cũng cần phải có một số điều kiện nhất định hỗ trợ.